Tại Quảng Ngãi, hiện các địa phương đang tiếp tục khẩn trương di rời người dân vùng sạt lở đến nơi an toàn.
Tại huyện Sơn Hà, những ngày qua đã xảy ra tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Hộ dân với 130 người quanh khu vực phải di rời khẩn cấp đến nơi an toàn trước khi cơn bão số 10 vào bờ.
Ngay từ sáng sớm, vợ chồng ông Đinh Văn Mềnh cùng các con đã gói ghém đồ đạc trong căn nhà cấp 4 cũ kỹ.
Sẵn sàng di chuyển đến nơi kiên cố để tránh bão.
Khu nhà nơi gia đình ông đang ở có nguy cơ sạt lở cao.
Hiện trên địa bàn huyện Sơn Hà xuất hiện 8 điểm sạt lở nằm cách các điểm Sơn Ba, Sơn Thành, Sơn Nham và thị trấn Di Lăng.
Trong đó tình trạng sạt lở đe dọa trực tiếp đến tính mạng của 31 hộ dân.
Nhiều móng nhà đã sát vực hầm.
Nhiều bức tường nhà đã xuất hiện vết nứt đe dọa tính mạng người dân.
Vì vậy địa phương khẩn trương di rời bà con đến khu an toàn.
giờ bà con về trung tâm dạy nghề trước năm giờ ngày hôm nay
Đến nay tất cả mọi công đoạn đều xong, chỉ thực hiện, chuẩn bị thực hiện là di dời bà con về tại trung tâm dạy nghề trước 5 giờ ngày hôm nay. Thì đối với địa phương thì nguồn kinh phí nó rất là có hạn.
Kính mong cấp trên xem xét bố trí nguồn kinh phí.
Thứ nhất, một là di dời đến cái nơi chỗ khác có cái vị trí an toàn hơn.
Thứ hai là nghiên cứu xây dựng các bờ kè xung quanh có điểm nguy cơ sạt lở để cho đảm bảo an toàn cho người dân.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi liên tục di rời người dân vùng lũ quét sạt lở các huyện miền núi.
Dự kiến công tác di rời.
Sẽ hoàn thành trong sáng mai.